Dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với một giảng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Và cùng lắng nghe những câu chuyện để hiểu thêm về những cống hiến của những thầy cô giáo công an nhân dân trong sự nghiệp chồng người.
một ngày học thực hành của các chiến sĩ cạnh vệ trong tương lai tại trường cao đẳng an ninh nhân dân một
các sinh viên sẽ được học tác phong chào hỏi